Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước Cộng hòa Cuba, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tới thăm trường tiểu học Võ Thị Thắng.
Ngôi trường trên đất Cuba mang tên người nữ anh hùng Việt Nam, một minh chứng sinh động về mối quan hệ đặc biệt Việt Nam Cuba.
Trò chuyện với tập thể thầy cô giáo và học sinh tại trường, Tổng Bí thư khẳng định Việt Nam và Cuba tuy xa cách nhau hàng vạn dặm.
Nhưng từ lâu đã gắn bó hết sức thân thiết bằng mối quan hệ đoàn kết, hữu nghị, tình đồng chí anh em mà Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lãnh tụ Fidel và lãnh đạo hai đảng, hai nước giải công vun đắp.
Tổng Bí thư mong muốn nhà trường sẽ luôn dạy tốt, học tốt, giáo dục rèn luyện học sinh trở thành chủ nhân tương lai xứng đáng của đất nước.
Kế tục sự nghiệp của các thế hệ đi trước, không ngừng vun đắp cho mối quan hệ đoàn kết thủy chung Việt Nam Cuba.
Tổng Bí thư gửi tới thầy trò nhà trường những tình cảm thân ái nhất.
Tại đây, Tổng Bí thư đã tặng trường tiểu học Võ Thị Thắng một phòng tin học để phục vụ cho công tác giảng dạy và học tập, nâng cao hơn nữa thành tích của nhà trường.